Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong những ngày qua, các tỉnh miền Trung liên tục phải hứng chịu những trận mưa lớn kéo dài.
Đã khiến cho khu vực này bị ngập úng, nhiều nơi bị cô lập chia cắt, người dân phải di rời ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Và đã có thương vong về người khi rất nhiều người dân đã bị mất tích sau mưa lũ. Sau đây là tổng hợp tại một số địa phương.
Theo thống kê, toàn tỉnh Quảng Bình đã có hai người chết, mất tích và một người bị thương.
Ngày 3 tháng 9, một cháu bé 2 tuổi ở phường Quảng Thuận, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình bị nước cuốn trôi.
Gia đình và các lực lượng đã tìm thấy thi thể lúc 17 giờ cùng ngày.
Nhiều tuyến quốc lộ như quốc lộ 15, 9B, 12A đã có những điểm ngập lụt khá sâu và đang bị tạm thời chia cắt.
Đặc biệt trên quốc lộ 9B, một số điểm đã xảy ra sạt lở khiến việc di chuyển khó khăn.
Huyện Quảng Ninh có đến hơn 400 hectare lúa chưa kịp thu hoạch và đang bị ngập lụt.
Theo thông tin của Sở Giáo dục và Đào tạo, có đến 35 trường phải tạm dừng khai giảng và con số này có thể sẽ tăng lên.
Các đơn vị chức năng đang có những giải pháp đồng bộ để đối phó với tình hình mưa lũ.
Tại Hà Tĩnh, mưa lớn cùng việc nhà máy thủy điện Hố Hô và một số hồ chứa nước xả lũ đã gây úng ngập trên diện rộng.
Nhiều địa phương bị chia cắt bởi mưa lũ.
Các trường học trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động cho học sinh nghỉ học nhằm đảm bảo an toàn.
Trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Hương Khê Trần Đình Hùng cho biết.
Hiện nay, địa bàn huyện Hương Khê vẫn đang xảy ra mưa lớn, nước dâng cao đã gây ngập cục bộ và chia cắt nhiều xã.
Toàn huyện có 26 học sinh buộc phải nghỉ học do mưa lũ để đảm bảo an toàn.
Từ tối mùng 3 tháng 9 đến sáng mùng 4 tháng 9, trên địa bàn các huyện miền núi Quảng Trị có mưa to và rất to.
Tại vùng Lao Bảo, Khe Xanh và Đắc Rông, lượng mưa đo được từ 300 đến 400 mm, gây ngập lụt sâu ở một số vùng.
Tại thị trấn Lao Bảo, lực lượng chức năng đã di rời trên 500 hộ dân, trên 2.000 nhân khẩu.
Hiện tại có trên 400 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Do nước lên nhanh nên toàn bộ tài sản của người dân không thể di rời kịp, gây thiệt hại lớn cho người dân.
Ngay trong sáng 4 tháng 9, tỉnh Quảng Trị đã cử các đoàn đến hỗ trợ người dân tiếp tục di rời.
Và cung cấp nhu yếu phẩm để người dân ổn định trong lúc di rời.
Đến thời điểm này, mực nước ở sông Thạch Hãn ở Quảng Trị đang lên mức báo động 3, gây ngập lụt từ 1 đến 2 mét ở hàng chục hộ dân sống dọc bờ sông.
Và trên 4 hecta lúa bị ngập sâu trong nước.
Dự báo mưa lớn vẫn sẽ còn tiếp diễn nên nguy cơ ngập úng sẽ tiếp tục tăng.
Nhiều tuyến kênh mương nội đồng khó có khả năng phát huy được việc tiêu thoát nước.
Chính vì vậy mà các địa phương đơn vị cần phải tăng cường kiểm tra, giám sát, chỉ đạo khắc phục sự cố sớm.
Để đảm bảo tiêu úng hiệu quả, hạn chế thiệt hại về sản xuất cho người dân.
Cùng với các ban ngành liên quan chỉ đạo các giải pháp tiêu úng, thực hiện cùng với lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Và hiện nay thì công an các đơn vị địa phương cũng đã triển khai nhiều biện pháp giúp dân khắc phục ngập úng.
Thưa quý vị, tính đến 17 h 30 phút chiều ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tính đến 17 h 30 phút chiều ngày hôm nay,
Cơn mưa kéo dài trong nhiều ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường tại tỉnh Nghệ An ngập sâu.
Nhiều phương tiện bị chết máy phải nhờ đến xe cứu hộ.
Trên tuyến quốc lộ 1A, nhiều đoạn cây cối, biển hiệu quảng cáo đã bị đổ ngã.
Tuy nhiên, nhờ sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông nên dù có mưa to tiềm ẩn phức tạp về an toàn giao thông.
Nhưng đến ngày hôm nay, giao thông vẫn thông suốt trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Nghệ An.